Còn tại Đồng Nai, 700 kg pháo hoa nổ là tang vật mà công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa thu giữ được.
Sau khi triệt phá một đường dây mua bán trái phép pháo hoa nổ liên tỉnh, bắt giữ 5 đối tượng có liên quan.
Chiều 20 tháng 1, qua công tác nghiệp vụ, lực lượng cảnh sát kinh tế công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tiến Khải, trú tại thành phố Biên Hòa, điều khiển xe ô tô tải.
Vận chuyển 54 bệ pháo hoa nổ trên tuyến đường thuộc khu phố 4C, phường Trảng Dài, thành phố Biên Hòa.
Tối cùng ngày, lực lượng công an thành phố Biên Hòa bắt quả tang đối tượng Nguyễn Văn Sang, trú tại tỉnh Bình Dương.
Khi đối tượng sử dụng xe ô tô du lịch chở 88 bệ pháo hoa nổ đến giao cho Khải.
Tại khu phố 4A phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa.
Sáng qua tôi có đặt mua 54 bánh pháo của một người không rõ lai lịch.
Và sau đó tôi ra vòng xoay Tam Hiệp, tôi nhận hàng và đưa tiền.
Xong rồi tôi mang về để buôn bán lại để kiếm lời ạ.
Tổng cộng là 54 bánh và một bánh 700 ngàn ạ.
Mở rộng điều tra, ngày 21 tháng 1, Công an thành phố Biên Hòa đồng loạt tiến hành kiểm tra hành chính.
Ba địa điểm tại thành phố Biên Hòa, huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai và tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Thu giữ gần 500 kg pháo nổ, tạm giữ ba đối tượng liên quan.
Tổng số tăng vật thu giữ của nhóm đối tượng gồm 702 kg pháo hoa nổ và hai xe ô tô cùng nhiều tăng vật khác.
Lực lượng công an thành phố Biên Hòa sẽ tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình.
Công tác dự báo tình hình và quản lý chặt chẽ.
Địa bàn và các đối tượng để kịp thời nắm bắt được những diễn biến.
Những cái hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến lĩnh vực pháo nổ để là ngăn chặn, phát hiện.
Bắt giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Ngoài ra thì lực lượng công an thành phố cũng đã triển khai cái chỉ đạo của ban giám đốc công an tỉnh.
Tiến hành tổ chức công tác tuyên truyền trên địa bàn toàn thành phố.
Cũng như là cho các cái.
Đối tượng thường xuyên có thể là nhận thức.
Để cam kết trong quá trình là cấm đốt pháo tại các trường học.
Cũng như là tại các cơ quan đơn vị trên địa bàn của thành phố Biên Hòa.
Theo thống kê, chỉ trong đợt cao điểm tấn công trấn áp các loại tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Lực lượng công an tỉnh Đồng Nai đã phát hiện bắt giữ hơn 15 vụ mua bán tàng trữ trái phép pháo hoa nổ.
Thu giữ tổng cộng gần 2 tấn pháo nổ các loại.
Góp phần ngăn chặn số lượng pháo mà các đối tượng có ý định đưa ra tiêu thụ trên thị trường.
Và sử dụng trong dịp Tết Nguyên đán.